Nắng nóng gay gắt, nhiệt độ tăng cao trong những ngày qua đã khiến cho nhiều người cao tuổi không kịp thích nghi, sức khỏe suy giảm rõ rệt.
Đáng chú ý là tình trạng sốc nhiệt, đột quỵ cũng gia tăng liên tục.
Riêng trường hợp đột quỵ nếu không được cấp cứu kịp thời, hoàn toàn có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Dù chưa có tiền sử cao huyết áp, nhưng những ngày qua, huyết áp của bà Tạ Thị Nhuận, 81 tuổi ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã có lúc lên tới 150 trên 85.
Không chỉ vậy, bà còn xuất hiện triệu chứng chân tay run, liệt nửa người.
Khi nhập viện điều trị, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân đột quỵ nhồi máu não.
Với cái thời tiết nắng nóng như thế này thì thực ra là với người trẻ còn cảm thấy là khó chịu và cũng ảnh hưởng rất nhiều về cái sức khỏe, về thời tiết chứ huống chi là người già.
Nên mẹ tôi đã bị ảnh hưởng bởi bệnh tật đơn giản nên như là bị bệnh coi như là nhồi máu não.
Tại các bệnh viện như Bệnh viện Lão khoa Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai.
Những ngày gần đây.
Số lượng bệnh nhân nhập viện điều trị liên quan đến các bệnh đột quỵ, sốc nhiệt, tim mạch, huyết áp đã tăng đến 40.
Một trong những yếu tố nguy cơ là do thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng gay gắt.
Riêng đối với trường hợp đột quỵ, cần nhận biết sớm các dấu hiệu để đưa bệnh nhân đi cấp cứu kịp thời, vì nguy cơ tử vong là rất cao.
Các dấu hiệu điển hình của đột quỵ mà chúng ta có thể phát hiện sớm.
Ví dụ như bệnh nhân có liệt mặt một bên, bệnh nhân có yếu tay yếu chân một bên, bệnh nhân có bất thường về ngôn ngữ.
Đấy là những cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhìn rõ duy nhất.
Ngoài ra bệnh nhân có thể có dấu hiệu vấn đề về vấn đề mất thị lực ở một bên hoặc hai bên.
Bệnh nhân có thể cảm giác đau đầu rất là dữ dội và bệnh nhân có thể mất thăng bằng, có bất thường về dáng đi.
Đấy là những cái dấu hiệu sớm để chúng ta có thể phát hiện bệnh nhân có khả năng đột quỵ.
Người cao tuổi thường có sức đề kháng kém, cơ thể không thích ứng kịp với điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Cần chú ý bổ sung dinh dưỡng đầy đủ, uống nhiều nước và tránh tiếp xúc với ánh nắng trực tiếp.